Ngày Tết, ngoài việc sum họp gia đình, mọi người cũng thường hay đi gặp gỡ bạn bè.
Một số người thường tổ chức chơi đánh bạc, chơi cờ, bầu cua cá ngựa.
Chuyện chẳng có gì đáng nói nếu như các trò chơi này chỉ mang tính chất vui vẻ, giải trí.
Và những ván bài không được tính bằng tiền hay vật chất có giá trị cao.
Tuy nhiên, nhiều người chơi lại có mục đích khác là để kiếm tiền từ những trò đỏ đen.
Đây là một tệ nạn cần được ngăn chặn vào dịp Tết Nguyên đán để tránh dẫn đến những hệ lụy khôn lường.
Người chơi có thể cá cược bằng các loại bánh mứt, kẹo Tết, hay cao lắm cũng chỉ là đãi nhau bữa cơm, bữa tiệc nhỏ.
Tuy nhiên, có những người tổ chức chơi bài bằng tiền, từ lúc đầu chơi chỉ là để vui.
Nhưng khi đã chơi rồi thì lại hơn thua tính toán.
Cờ bạc vốn dĩ có sức hút, khiến người tham gia chơi sẽ bị ghiền, hay thua nhiều thì lại muốn gỡ.
Những cái ngày Tết thì thường là chơi vui thì cũng chấp nhận được.
Nhưng mà nếu mà chơi mà gọi là thành say.
Mê quá vào những cái trò chơi đấy thì tôi thấy là không nên, hay ảnh hưởng đến cái mâu thuẫn trong gia đình.
Trên thực tế thì vào những ngày Tết, cơ quan chức năng đã phát hiện và xử lý không ít những vụ đánh bạc có quy mô từ nhỏ đến lớn.
Đây là một trong những tệ nạn gia tăng vào dịp Tết và thường kéo theo những hệ lụy khôn lường.
Riêng cái tội phạm liên quan đến đánh bạc là một trong những nguyên nhân chủ yếu liên quan đến các làm phát sinh các loại tội phạm khác.
Để từ đó chúng tôi tập trung đấu tranh.
Đẩy mạnh các loại hình tuyên truyền trong cán bộ và nhân dân trên địa bàn toàn huyện.
Gọi hỏi răn đe đối với những người đã có tiền án tiền sự về các tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm đối với những trường hợp đánh bạc.
Cơ quan chức năng cần tăng cường kiểm tra, quản lý, ngăn chặn tệ nạn cờ bạc trong dịp Tết Nguyên đán.
Người dân đừng để những trò chơi giải trí ngày Tết biến thành tệ nạn xã hội.